Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An cho biết, đơn vị vừa phá thành công chuyên án 718N, bắt giữ 3 đối tượng về hành vi buôn bán người.
Ba đối tượng bị bắt giữ là Cụt Văn Hội sinh năm 1989, Lương Văn Thành sinh năm 1984 và Cụt Thị Phiên sinh năm 1984, đều trú tại huyện Kỳ Sơn.
Vào giữa năm 2013, nghe lời của các đối tượng sang Trung Quốc lấy chồng thì sẽ được hưởng cuộc sống giàu sang, không vất vả.
Một nạn nhân trú tại xã Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn đã đồng ý sang Trung Quốc lấy chồng.
Tại đây mặc dù sinh liên tiếp cho chồng hai đứa con, nhưng chị này thường xuyên bị chồng đánh đập, cuộc sống lao động chân tay khổ cực.
Đầu tháng 6 năm 2018, lợi dụng sơ hở từ phía nhà chồng, chị trốn được về nước và gửi đơn tố cáo tới công an huyện Kỳ Sơn.
Nhận được đơn, công an huyện Kỳ Sơn đã tiến hành xác minh, xác lập chuyên án.
Vào chiều ngày 4 tháng 7, Công an huyện Kỳ Sơn đã bắt giữ thành công 3 đối tượng về hành vi mua bán người. Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.